Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày 10 tháng 4 cho biết.
Cả nước có 28.307 ca mắc COVID-19, giảm gần 6.000 ca so với ngày hôm qua, ngày 9 tháng 4.
Về việc chuẩn bị tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế bắt buộc 100% cơ sở tiêm chủng triển khai tiêm, nhập dữ liệu đầy đủ.
Chính xác, thực hiện ký số chứng nhận trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Hoàn thành ngay trong ngày.
Theo đó, để chuẩn bị triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn quản lý.
Các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế và các cơ sở tiêm chủng trực thuộc y tế bộ ngành.
Thực hiện nghiêm túc quy trình xác minh thông tin và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Và xác thực thông tin người dân trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Đồng thời chỉ đạo và kiểm tra việc xử lý phản ánh của người dân để được giải quyết kịp thời.